các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mở chiến dịch không kích vào nước này nhằm đáp trả cuộc tấn công hôm 13 tháng 4. Nguồn tin cho hay Israel đã cảnh báo chính quyền Biden trước đó vào ngày 18 tháng 4 rằng một cuộc tấn công sẽ diễn ra trong 24 đến 48 giờ sau đó.
Theo CNN, Israel đã đảm bảo với Mỹ rằng các cơ sở hạt nhân của Iran sẽ không bị nhắm tới.
Reuters dẫn lời một quan chức Iran nói rằng không có cuộc tấn công tên lửa nào vào Iran và vụ nổ nghe thấy gần Isfahan là do hệ thống phòng không kích hoạt.
Một trong nhiều vụ kích hoạt như vậy xảy ra trên khắp Iran, khiến các sân bay lớn phải đóng cửa.
Tuy nhiên, một quan chức chính phủ Iran và sau đó là đài truyền hình nhà nước Iran cho rằng các địa điểm có thể đã bị máy bay không người lái nhắm tới.
IRNA cho biết lực lượng phòng không đã bắn tại một số tỉnh.
Cơ quan này không nêu chi tiết nguyên nhân, mặc dù người dân trong khu vực cho biết họ đã nghe thấy âm thanh của hệ thống phòng không.
Trong khi đó, quân đội Israel tuyên bố với các hãng thông tấn bao gồm Agence France Presse và Associated Press.
Chúng tôi không có bình luận nào vào lúc này.
Hôm 18 tháng 4, Iran đã nói với Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Rằng Israel buộc phải dừng lại bất kỳ hành động phiêu lưu quân sự nào chống lại lợi ích của chúng tôi.
Khi Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cảnh báo rằng Trung Đông đang ở trong thời điểm nguy hiểm tối đa.
Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian trong cuộc trả lời phỏng vấn với CNN khẳng định.
Trong trường hợp Israel bắt đầu chủ nghĩa phiêu lưu một lần nữa và có hành động chống lại lợi ích của Iran.
Phản ứng tiếp theo từ chúng tôi sẽ ngay lập tức và ở mức tối đa.
Ngay sau khi có thông tin Israel tấn công vào lãnh thổ Iran, giá dầu đã tăng vọt. Dầu thô.
Brent tăng 2% lên 88,86 đô la Mỹ một thùng, đồng đô la tăng giá, vàng tăng 1%.
Mỹ, Anh công bố lệnh trừng phạt mới lên Iran sau khi Tehran thực hiện vụ tấn công hỏa lực vào Israel tuần trước.
London và Washington đã đưa vào danh sách đen một số quan chức quân sự và công ty Iran trong ngành công nghiệp thép.
Ô tô và máy bay không người lái vì cuộc tấn công vào Israel vào cuối tuần trước.
Ngoại trưởng Anh David Cameron cũng công bố các biện pháp trừng phạt tại cuộc họp Ngoại trưởng G7 ở Capri, Italy.
Ông Cameron nói.
Các biện pháp trừng phạt được công bố hôm nay cùng với Mỹ thể hiện sự lên án rõ ràng của chúng tôi đối với cuộc tấn công của Iran nhằm vào một quốc gia có chủ quyền.
Các biện pháp trừng phạt của Anh liên quan đến 7 cá nhân và 6 thực thể bị cáo buộc tạo điều kiện cho Iran tiến hành hoạt động gây bất ổn trong khu vực.
Bao gồm cả cuộc tấn công trực tiếp vào Israel.
Văn phòng Kiểm soát Tài sản nước ngoài OFAC của Bộ Tài chính Mỹ đã trừng phạt 16 cá nhân và hai tổ chức.
Bao gồm cả công ty sản xuất động cơ cho máy bay không người lái Shahed được sử.
Trong cuộc tấn công cuối tuần qua. Các biện pháp trừng phạt của Anh nhằm đóng băng mọi tài sản mà các cá nhân hoặc tổ chức bị cấm vận thuộc thẩm quyền của London, cũng như lệnh cấm đi đến Anh.
Các biện pháp cấm vận của Mỹ cũng liên quan đến việc phong tỏa tài sản.
Cũng như cấm mọi công dân, thường trú nhân thực hiện bất kỳ hoạt động kinh doanh nào với các cá nhân hoặc tổ chức bị trừng phạt của Iran.
Chỉ huy cấp cao lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC, chuẩn tướng Ahmad Hakatlab nói rằng.
Iran có thể xem lại học thuyết hạt nhân của mình.
Nếu có bất kỳ mối đe dọa nào hoặc hành động chống lại các cơ sở hạt nhân của nước này.
Theo hãng tin Al Jazeera có trụ sở ở Qatar, tướng Hakatalab là chỉ huy sư đoàn bảo vệ các cơ sở hạt nhân của Iran thuộc IRGC.
Và lực lượng này đã cảnh báo rằng họ sẽ tấn công các địa điểm hạt nhân của Israel.
Và có thể theo đuổi vũ khí hạt nhân nếu Israel tấn công vào các cơ sở hạt nhân của Iran.
Trong một phát biểu được trang web tin tức bán chính thức Tasnim của Iran dẫn lời.
Tướng Haktalab cho biết.
Các cơ sở hạt nhân của Israel.
Đã được đặt trong tầm ngắm và phía Iran đã nắm được tất cả các thông tin cần thiết về các mục tiêu đó.
Tướng Haktalab nhấn mạnh.
Ngón tay của chúng tôi đang đặt trên nút phóng tên lửa mạnh để tiêu diệt các mục tiêu được chỉ định.
Nhằm đáp trả một cuộc tấn công tiềm tàng của họ, tức Israel.
Căng thẳng giữa hai nước leo thang nghiêm trọng sau sự việc Iran cáo buộc Israel không kích phá hủy tòa nhà lãnh sự quán Iran.
Ở thủ đô Damas của Syri hôm đầu tháng, khiến 7 thành viên lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC thiệt mạng.
Iran triển khai hơn 300 tên lửa, máy bay không người lái tấn công mục tiêu ở Israel để trả đũa, nhưng không gây thiệt hại lớn.
Iran đã báo trước cho Mỹ và nhiều nước về kế hoạch tập kích Israel.
Động thái được mô tả là đã giúp Tel Aviv và đồng minh chủ động ngăn chặn thiệt hại.
Theo Reuters, hệ thống phòng không già cỗi khiến Iran dễ bị Israel tấn công.
Nếu Thủ tướng Benjamin Netanyahu quyết định đáp trả trực tiếp vào lãnh thổ Iran.
Các chuyên gia cho rằng Israel có thể không gặp nhiều.
Khó khăn khi tấn công các mục tiêu bên trong Iran, nơi có lực lượng không quân lỗi thời.
và hệ thống phòng không bản địa dựa trên các mẫu cũ của Nga.
Zvika Haimovic, một cựu chỉ huy không quân Israel nhận định.
Iran là một siêu cường về tên lửa đạn đạo chiến thuật và máy bay không người lái.
Nhưng hệ thống phòng không của nước này lại là một vấn đề khác.
Hệ thống phòng không Iran chủ yếu dựa trên các hệ thống phòng không S-200 và S-300 của Nga.
Hoặc một số hệ thống tương đương sản xuất trong nước như Bava 373, Kodat, Rad, Sayad.
Và Taslat, cũng như các loại máy bay chiến đấu đời cũ.
Iran đã triển khai những hệ thống tương tự ở Syri từ năm 2015.
Và điều này giúp Israel có nhiều năm kinh nghiệm đối phó với chúng.
Ông Sihat Kausa, nhà nghiên cứu tại Viện Chiến lược Thống nhất Hoàng gia ở London cho rằng.
Thách thức chính đối với Israel có thể không phải là né tránh tên lửa phòng không của Iran.
Mà làm thế nào để tấn công thành công các căn cứ quân sự ở phía Tây và Nam Iran.
Để phá hủy các mục tiêu này, Israel cần phải dùng bom xuyên phá.
Máy bay chiến đấu F-35.
Của Israel có thể tránh được mạng lưới phòng không của Iran, thường mang theo vũ khí nhỏ hơn.
Trong khi đó, để chống lại các mục tiêu sâu dưới lòng đất, Israel cần đến những vũ khí lớn hơn.
Điều đó có nghĩa là Israel phải dùng máy bay như F-16 và do vậy dễ bị radar của Iran phát hiện hơn.
Để đảm bảo an toàn, các phi công Israel có thể sẽ phóng chúng từ khoảng cách xa hơn.
Vấn đề là liệu Israel có sẵn sàng mạo hiểm tấn công trực tiếp hay không.
Điều này phụ thuộc một phần vào việc nước này tự tin đến mức nào.
Về khả năng ngăn chặn các cuộc tấn công tiếp theo của Iran, thậm chí với quy mô lớn hơn.
Theo Reuters, nếu tình hình leo thang hơn nữa, không loại trừ kịch bản Iran sẽ dùng vũ khí mạnh hơn trong kho vũ khí.
Gồm hơn 3.500 tên lửa và hàng nghìn máy bay không người lái của mình để tấn công vào Israel một lần nữa.
Việc Israel cùng với các đồng minh đánh chặn 99% tên lửa và máy bay không người lái.
Trong vụ tấn công hôm 14 tháng 4 của Iran, cho thấy năng lực phòng không và kho vũ khí đáng gờm của Israel.
Mặt khác, nó cũng cho thấy cái giá để đánh chặn không hề rẻ. Theo một số nhà phân tích, vụ tấn công khiến Iran mất 80 đến 100 triệu đô la Mỹ.
Nhưng khiến Israel và các đồng minh mất hơn 1 tỷ đô la Mỹ để đánh chặn.
Chuẩn tướng Doron Gavis, người đứng đầu lực lượng đặc nhiệm phòng không của Israel cho biết.
Israel đang nỗ lực để khôi phục kho dự trữ nhằm chuẩn bị cho một cuộc tấn công tiềm tàng khác từ Iran hoặc các lực lượng ủy nhiệm.
Nếu Israel phải đối mặt với Iran một mình trong cuộc xung đột trong tương lai.
Họ có thể sử dụng hệ thống phòng không vòm sắt và David's Sling.
Như những phương án dự phòng tiết kiệm hơn.